Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cùng lực lượng chức năng vừa kiểm tra một hộ kinh doanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Phát hiện tạm giữ số lượng lớn mỹ phẩm không rõ nguồn gốc, tổng trị giá hàng hóa trên 215 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại hộ kinh doanh R Shop trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 998 đơn vị mỹ phẩm là son môi, dưỡng ẩm, dưỡng thể, nước tẩy trang, kem, tổng giá trị hàng hóa trên 215 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hộ kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây chuyên tàng trữ vận chuyển động vật nguy cấp.
Quý hiếm, số lượng lớn đã bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 13 h 15 phút ngày 4 tháng 4 tại quốc lộ 1A thuộc xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Đức sinh năm 1900.
Đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 34 cá thể rùa đầu to thuộc loại nguy cấp quý hiếm nhóm 1B, mở rộng chuyên án.
Cùng ngày, cơ quan.
Công an đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1984 tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, phát hiện thêm 38 cá thể động vật thuộc loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Trong đó có 25 cá thể động vật rùa đầu to còn sống, 10 cá thể động vật rùa đầu to và 3 cá thể động vật tê tê đã chết.
Tổng số động vật mà các đơn vị đã phát hiện là 72 cá thể nhóm 1B thuộc loài nguy cấp quý hiếm cần được ưu tiên bảo vệ.
Toàn bộ cá thể rùa đầu to được bàn giao cho vườn quốc gia Pumat theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Phú Yên, Công an huyện Sông Hinh đang hoàn tất hồ sơ đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Văn Cảnh, sinh năm 1900.
Trú trên địa bàn về hành vi vận chuyển, mua bán lâm sản trái pháp luật và vi phạm quy định về điều khiển hoạt động của phương tiện đối với tổng số tiền là 36,5 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực lòng hồ thủy điện Sông Hinh, đoạn thuộc thôn Kinh tế 2, xã Ea Trôn, trong lúc tuần tra đêm, tổ công tác công an huyện Sông Hinh đã phát hiện chiếc ghe do ông Nguyễn Văn Cảnh điều khiển.
Chở 15 hộp gỗ nhóm 5, khối lượng là 2,65 mét khối. Ông Cảnh nhận là chủ sở hữu số gỗ nói trên nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số lâm sản và giấy tờ về phương tiện vận chuyển.
Toàn bộ số gỗ trên đã bị tịch thu sung vào công quỹ nhà nước.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Và Đỗ Hoàng Minh, sinh năm 1995, quê ở huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, sử dụng mạng xã hội lừa đảo chiếm đoạt số tiền 155 triệu đồng của một phụ nữ ở thành phố Ninh Bình. Hai đối tượng đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an điều tra bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Lai Châu.
Vật chứng thu giữ gồm hai máy tính xách tay, 6 điện thoại di động, 7 tài khoản ngân hàng.
Thủ đoạn của các đối tượng là chia sẻ video của những người nổi tiếng trên trang TikTok, sau đó nhắn tin, gọi điện, mời người xem, like, follow để được nhận tiền thưởng, tiền hoa hồng hấp dẫn.
Thế nhưng để nhận được tiền thưởng, tiền hoa hồng thì người xem phải chuyển cho chúng.
Tiền gốc nhất định.
Sau một số lần được đối tượng trả tiền đúng như giao dịch, vì hám lợi, nhiều người tiếp tục chuyển số tiền lớn để nhận tiền thưởng, tiền hoa hồng lớn.
Thì đối tượng tìm mọi lý do như khách hàng gửi sai cú pháp, do bị lỗi hệ thống để tiếp tục xúi giục khách hàng chuyển thêm tiền.
Cứ như vậy, người bị hại đã trở thành nạn nhân của bọn tội phạm lừa đảo.
Tôi với anh Duẩn có gặp nhau và cũng bàn bạc với nhau để.
Thực hiện công việc lừa đảo này.
Thì bắt đầu là chạy quảng cáo từ trên Facebook, đưa khách hàng xuống, lợi dụng lòng tin của khách hàng và lòng tham của khách hàng để chiếm đoạt tài sản của họ.
Đó chỉ là một trong số các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn tinh vi trên không gian mạng đã khiến người dân dễ dàng sập bẫy.
Mặc dù các ngành các cấp, lực lượng công an đã tích cực đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo, nhắc nhở người dân.
Nâng cao tinh thần cảnh giác với tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Nhưng vẫn có rất nhiều người dân sơ hở, chủ quan, thiếu cảnh giác, quá hám lợi nên đã bị sập bẫy của tội phạm.
Thực tế cho thấy việc tìm kiếm thu nhập của người dân trên không gian mạng là chính đáng.
Thế nhưng vì hám lợi, nôn nóng, mong kiếm được nhiều tiền nên đã vội vã tin theo, làm theo những lời đường mật của tội phạm để rồi tiền mất tật mang là điều rất đáng tiếc, cần được phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời.
Qua vụ án nêu trên, đề nghị người dân.
Trong quá trình sử dụng mạng xã hội, đặc biệt chú ý tới cái việc là chắt lọc các thông tin để tránh các cái việc đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng lòng tin để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Người dân sử dụng các mạng xã hội nếu phát hiện thấy các thông tin mà có dấu hiệu bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì đề nghị người dân trực tiếp khẩn trương kịp thời báo cáo thông tin vụ việc đến cơ quan công an nơi gần nhất để được xử lý kịp thời.
qua vụ án nêu trên đề nghị người dân sử dụng các mạng xã hội nếu phát hiện thấy các thông tin mà có dấu hiệu bị lừa đào chiến đoạt thải sản nợ dụng nông tin để chiếm đoạt thải sản của người dân
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Những bất động sản được hình thành trong tương lai do các chủ đầu tư thực hiện phải giao dịch qua sàn để đảm bảo tính công khai minh bạch.
Đây là đề xuất mới được chính phủ đưa vào dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cụ thể, theo điều 57 trong dự thảo, hai loại giao dịch bất động sản phải thông qua sàn đó là chủ đầu tư bán cho thuê mua nhà hoặc công trình hình thành trong tương lai và chuyển nhượng cho thuê, cho thuê lại đất.
Đã có hạ tầng kỹ thuật, còn các giao dịch khác được khuyến khích giao dịch thông qua sàn.
Quy định mới này nhằm đảm bảo quyền trách nhiệm của chủ đầu tư dự án với người mua và tránh tình trạng đầu cơ.
Theo các chuyên gia, việc không bắt buộc giao dịch mua bán chuyển nhượng bất động sản phải qua sàn trong 8 năm qua đã làm giảm tính minh bạch của thị trường.
Tuy nhiên, khi đã chọn một tổ chức trung gian để thẩm định, kiểm tra, chịu trách nhiệm về chất lượng, pháp lý bất động sản cho người tiêu dùng, các tổ chức này cũng cần phải được đảm bảo bởi quy định của pháp luật.
Chính vì vậy, trong sửa đổi lần này, chính phủ sẽ siết lại các điều kiện thành lập, quyền và nghĩa vụ của những người tham gia sàn.
Tại khu vực cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn đã không còn cảnh ùn ứ xe container chở hàng hóa như thời điểm cuối tháng 3.
Các xe hàng di chuyển từ quốc lộ 1A đến cửa khẩu.
Theo Cục Hải quan của tỉnh Lạng Sơn, việc ùn ứ cục bộ tại cửa khẩu Hữu Nghị sớm được xử lý là do cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó, việc đàm phán thống nhất với phía Trung Quốc tăng thời gian thông quan hàng ngày tại cửa khẩu từ 7 đến 19 giờ, phân luồng riêng cho phương tiện không hàng di chuyển tại khu vực km số 0, khu vực cột mốc 1116 1117, tách biệt với luồng vận chuyển hàng hóa.
Cũng theo ông Vi Công Tường, hiện đang trong mùa thu hoạch.
Nhiều loại trái cây của Việt Nam, vì vậy nhu cầu xuất khẩu là rất lớn. Thời gian tới có thể tái diễn nguy cơ ùn tắc nhưng cũng sẽ chỉ là ùn tắc cục bộ diễn ra trong thời gian ngắn và không nghiêm trọng.
Thưa quý vị, hiện nay bà con nông dân của thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang vào mùa thu hoạch điều trong vụ năm 2023.
Tuy nhiên, giá thu mua hạt điều hiện nay thấp hơn năm ngoái từ 3 đến 5 nghìn đồng một kg.
Và không chỉ giá thấp, năng suất điều còn sụt giảm từ 20 đến 30% sản lượng do liên tiếp gặp các cơn mưa trái mùa, sương muối làm bông bị khô, chất lượng hạt không được đẹp.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại ấp Đồi Rìu, xã Hàng Gòn, nơi có diện tích trồng điều lớn nhất của thành phố Long Khánh.
Vườn điều 20 năm tuổi của gia đình ông Nguyễn Duy Chọn, không khí thu hoạch điều ở đây chưa mấy tấp nập bởi số lượng trái chín chưa nhiều.
Theo ông Chọn, gia đình có 5 sào điều cho thu hoạch. Nhưng năm nay do thời tiết không thuận lợi, mưa trái mùa và bị sương muối nên điều bị khô bông nhiều, năng suất ước tính chỉ đạt khoảng hơn 3,5.
Năm tạ. Năm trước thu hoạch được 5 tạ rưỡi, năm nay là 3 tạ rưỡi. Giá thất thu vì thời tiết nên bông nó khô hết. Vì mùa trái mùa thì cũng cái bà con đây cũng bị ảnh hưởng như vậy đó.
Năm ngoái giá cả là được 30.
Còn năm nay là được 25. Nhưng mà thời tiết mà làm cho nên thất mua vì thất giá luôn thì tất cả bà con đây cũng được vui. Còn đây là.
Điều 1,5 hecta của anh Võ Anh Nguyên, chú cùng ấp Đồi Rìu. Như mọi năm, thời vụ như thế này thì mỗi ngày thu một tạ đến 1,5 tạ và ngày nào cũng như ngày nào.
Còn bây giờ 2 ngày mới đi hái một lần mà hái mỗi lần chừng độ 1 tạ đến 1,2 tạ. Năng suất giảm, giá điều cũng không khả quan hơn.
Hiện thương lái thu mua tại vườn là khoảng 25.000 đồng một kg, thấp hơn 5.000 đồng so với cùng vụ điều năm ngoái. Giá giảm trong khi vật tư phân bón lại không giảm.
Năm nay thì nói chung cũng thất mùa, cũng đỡ hơn mọi bà con ở đây. Bà con ở đây nói chung là thất tới 20 30 chứ tôi thất chắc chừng 10 15% thôi.
Theo thấy giá cả của mọi năm là 30.000, năm nay có 26.000 một ký thôi. Giờ muốn chuyển đổi là trồng mà không biết là chuyển đổi cái gì đây nữa.
Với tình hình chung này thì.
Vai trò là chi hội trưởng nông dân ấp thì tôi cũng khuyến khích bà con nếu có điều kiện thì chuyển đổi sang cây trồng có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Do là giờ cũng nhờ nông thôn mới nên điện, đường nó cũng về tới rồi, thì giờ bà con cũng nên chuyển đổi cây trồng.
Nếu bà con có điều kiện, còn không có điều kiện thì bà con cũng chuyển đổi những cây điều già cỗi để trồng những giống điều ghép nó có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Điều là loại cây dễ phát triển, ít tốn công chăm sóc, nhưng đây là loại cây rất nhạy cảm với yếu tố thời tiết.
Nên dễ bị dịch bệnh dẫn tới mất mùa. Sau Tết hồ tiêu mất mùa, mất giá, giờ đến cây điều cũng đứng trước nguy cơ thất giá, thất mùa.
Nông dân đang trông chờ chính quyền địa phương hỗ trợ.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh về kinh tế tiêu dùng.
Trong ngày 8 tháng 4, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã thực hiện đợt ra quân kiểm tra phát hiện nhiều vụ việc vi phạm hàng hóa trên địa bàn và đã tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định.
Đó, đội quản lý thị trường số 3 phối hợp công an quận 12 kiểm tra địa điểm kinh doanh trung tâm khu vực 3 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Logistics Viettel, phường Trung Mỹ Tây, quận 12, phát hiện nhiều hàng hóa vi phạm và tạm giữ gần.
Trăm điếu xì gà các loại, gần 74.500 đơn vị sản phẩm đồ chơi trẻ em ngoại nhập lậu các loại, 700 hộp đựng thực phẩm bổ sung.
Toàn bộ số hàng này chưa xác định được chủ sở hữu, chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Cũng thời gian trên, đội quản lý thị trường số 2 kiểm tra tại chi nhánh 1 và chi nhánh 3 của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển xây dựng ANT tại huyện Hóc Môn, phát hiện hơn 10.400 m2 tấm lợp lấy sáng polycarbonate các loại, tổng trị giá gần 1,9 tỷ đồng, không có hóa đơn chứng từ.
Toàn bộ số hàng hóa vi phạm nêu trên được chuyển về kho tăng vật của Quản lý thị trường Tp Hcm để bảo quản, tiếp tục làm rõ.
Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam cho biết trong tháng 3 năm 2023 có 11 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp với tổng giá trị phát hành đạt 26.425 tỷ đồng.
Con số này cao gấp 13,2 lần tháng 2, trong đó hơn 88,6% lượng trái phiếu doanh nghiệp phát hành mới là của doanh nghiệp bất động sản.
Mặc dù thị trường khởi sắc trở lại, song áp lực mua lại trái phiếu doanh nghiệp trước hạn của doanh nghiệp phát hành vẫn rất lớn.
Tổng giá trị trái phiếu đã được các doanh nghiệp mua lại trước hạn trong tháng 3 năm nay là gần 14.300 tỷ đồng.
Tăng 137% so với tháng trước và tăng 64% so với cùng kỳ tháng 3 năm 2022.
Xây dựng và hàng tiêu dùng là hai nhóm ngành ghi nhận giá trị mua lại lớn nhất trong tháng.
Lần lượt đạt 5.000 tỷ đồng, chiếm 35% tổng giá trị mua lại và đạt 3.400 tỷ đồng, chiếm 24% tổng giá trị mua lại.
Điều này cho thấy áp lực trả nợ của doanh nghiệp vẫn rất lớn.
Trong tháng 4 năm 2023, lượng trái phiếu đến hạn ước khoảng 14.540 tỷ đồng.
Bất động sản và ngân hàng.
Là hai nhóm ngành có giá trị đến hạn lớn nhất, chiếm 31% và 36% giá trị đến hạn.
Đáng lo nhất là nợ xấu trái phiếu bất động sản.
Ngành bất động sản là ngành có tỷ lệ nợ xấu trái phiếu ở mức 20,17%, cao thứ hai sau ngành năng lượng.
Trái phiếu doanh nghiệp bất động sản hiện đang có quy mô lưu hành lên tới 396.300 tỷ đồng, chiếm 33,8% tổng giá trị lưu hành.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa công bố quyết định về việc hủy niêm yết bắt buộc.
Đối với cổ phiếu HAI của công ty cổ phần nông dược HAI sau hàng loạt vi phạm nghĩa vụ công bố thông tin.
Theo thông báo của HOSE, cổ phiếu HAI hiện đang thuộc diện chứng khoán bị đình chỉ giao dịch.
Theo quyết định ngày 31 tháng 8 năm 2022 do tổ chức niêm yết tiếp tục vi phạm quy định về công bố thông tin.
Sau khi đã bị đưa vào diện hạn chế giao dịch.
Đến ngày 3 tháng 4, HOSE tiếp tục có văn bản nhắc nhở HAI về việc chậm công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022.
Báo cáo riêng và báo cáo hợp nhất.
Và đến nay công ty vẫn chưa công bố.
Như vậy, HAI tiếp tục vi phạm quy định về công bố thông tin sau khi bị đình chỉ giao dịch.
Và chưa khắc phục được các lỗi vi phạm trong thời gian qua.
Chưa công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021, báo cáo tài chính soát xét bán niên 2022, báo cáo thường niên năm 2022.
Trước HAI, một cổ phiếu họ FLC khác là ROS đã bị hủy niêm yết bắt buộc trên sàn HOSE.
Ngoài ra các cổ phiếu KLF, AMD, GAB, ART và FLC.
Cũng bị đình chỉ giao dịch.
Đến thời điểm hiện tại, thị trường chứng khoán không còn một cổ phiếu nào thuộc họ FLC được phép giao dịch.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong những vựa sầu riêng lớn trên thế giới.
Năm 2022, xuất khẩu loại trái cây này giúp nước ta thu về hơn 430 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên gần đây các dòng sầu riêng của Malaysia và Thái Lan cũng đổ bộ thị trường Việt.
Không chỉ cơm sầu riêng Musang King.
Các cửa hàng đang đua nhau rao bán hàng chục loại sầu riêng nguyên quả nhập khẩu từ Thái Lan và Malaysia.
Đáng chú ý, sầu riêng trái hàng ngoại được bán với mức giá cao gấp 3 đến 5 lần.
Sầu riêng Ri 6 và sầu riêng Monthong trồng ở nước ta.
Dịp này sầu riêng nguyên trái về nhiều loại hơn, đặc biệt sầu riêng Caniao và Fumani.
Thái Lan đang về với số lượng lớn.
Trong đó sầu riêng Fumoni Thái Lan là loại sầu nhập khẩu có giá rẻ nhất, cũng lên tới 270.000 đồng một ký.
Đắt hơn sầu riêng Ri 6 bán trên thị trường hiện nay khoảng 40.000 đến 100.000 đồng một ký.
Các loại sầu riêng nguyên quả khác giá dao động từ 400 đến 650 ngàn đồng một ký.
Tính ra nếu mua một trái sầu riêng nhập khẩu trọng lượng từ 2 đến 4 kg một quả.
Người tiêu dùng phải chi ra từ 800.000 đồng đến 2,5 triệu đồng.
Theo các đầu mối bán sầu riêng nhập khẩu, giá của mỗi loại sầu đắt hay rẻ phụ thuộc vào chúng là loại hàng một hay loại hai.
Giá sầu riêng vận chuyển bằng máy bay sẽ đắt đỏ hơn vận chuyển bằng đường bộ và đường biển.
Bởi vậy thời gian vận chuyển càng ngắn thì sầu riêng càng tươi ngon.
Vừa qua, Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm tính toán cho biết.
Trong quý này, nhu cầu nhân lực trên địa bàn cần khoảng từ 67.000 đến 73.000 người.
Nhu cầu nhân lực bốn ngành công nghiệp trọng yếu là 14 đến 15 lao động.
Nhân lực chính ngành dịch vụ chủ yếu cần 38.800 đến 42.300 người.
Bên cạnh những yêu cầu về trình độ chuyên môn, nhà tuyển dụng đòi hỏi người lao động.
Phải có kỹ năng nghề nghiệp, kỷ luật lao động, khả năng ứng dụng công nghệ thông tin và thông thạo ngoại ngữ.
Trong quý 1 năm 2023, do ảnh hưởng chung của kinh tế thế giới, một số doanh nghiệp đã không tăng ca, giảm giờ làm.
Khiến người lao động bị giảm thu nhập.
Ghi nhận cho thấy có 9 doanh nghiệp đã gửi thông báo cho 537 lao động thôi việc, tăng 481 người so với cùng kỳ.
Số lao động nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp là 32.355 người.
Trong đó đã có quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp là 28.618 trường hợp.
Về tình hình lao động trong quý 2 năm 2023, có 71,78% doanh nghiệp cho hay sẽ cố gắng duy trì hoạt động.
Sản xuất kinh doanh, ổn định lực lượng lao động, 20,95% đơn vị dự kiến tăng lao động, 7,27% doanh nghiệp dự kiến giảm công nhân.
Trong quý 2 năm 2023, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm dự kiến tổ chức 47 phiên sàn giao dịch việc làm.
Trong đó có 3 sàn giao dịch việc làm trực tuyến phối hợp với các tỉnh miền Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Trên thị trường tự động hóa doanh nghiệp hiện nay thì Milu đang là một ứng dụng chatbot được chú ý.
Dành hơn một năm phát triển thì đội ngũ công nghệ Việt Nam đã mang lại giải pháp tự động hóa vận hành.
Tiết kiệm nhân lực cho các khâu chăm sóc khách hàng cũng như là khâu quản lý nội bộ.
Dự báo cuộc đua công nghệ này sẽ giúp đẩy nhanh tỷ lệ tự động hóa doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Chuỗi phòng khám cho trẻ em này ứng dụng chatbot Milu và nhận thấy những kết quả ban đầu tích cực.
Nếu thông thường, một bác sĩ phải mất 30 phút thăm khám ban đầu để hoàn thành một bộ câu hỏi mẫu.
Thì giờ đây, chatbot có thể hỗ trợ bệnh nhân tự hoàn thành trong lúc chờ đợi.
Thì đối với những cái tiêu chuẩn chẩn đoán muốn có thì nó sẽ phải có những cái bảng kiểm.
Thì kiểm nó sẽ có rất nhiều yếu tố và bắt buộc bác sĩ trong một cái quá trình khám bệnh.
Đặc biệt là hỏi bệnh, phải điền được hết cái bảng bảng kiểm đó.
Thì cái đó là một công việc rất là mất thời gian.
Thay vì như vậy thì mình hoàn toàn có thể để cho AI làm cái công việc của bác sĩ.
Hướng dẫn cho người bệnh có thể điền được những cái checklist như vậy.
Thì nó sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian cho vấn đề khám bệnh của bác sĩ.
Và dễ chịu hơn.
Cho bệnh nhân người ta có thể hỏi thoải mái mà không phải ngại ai hết.
Milu là ứng dụng trí tuệ nhân tạo phát triển đầu năm 2000.
Dựa trên lõi công nghệ GPT và DaVinci bởi một đội ngũ Việt Nam.
Ngay khi ra mắt tháng 8 năm 2021, doanh nghiệp trong nước nhận ra sự tiện lợi rõ rệt.
Bởi các công đoạn chăm sóc khách hàng, công đoạn quản lý nhân viên.
Đều tiết kiệm đến hơn 50% lượng nhân sự.
Đối với lại ChatGPT á, thì nó là một cái mô hình lớn.
Và nó giải đáp những cái câu hỏi tổng quát.
Tuy nhiên nếu như mà yêu cầu ChatGPT.
Hỏi ChatGPT về một cái quy trình của doanh nghiệp.
Thì ChatGPT sẽ không trả lời được.
Thấy được rằng cái thị trường này nó khá là rộng.
Bởi vì chúng ta thấy được là có hàng trăm ngàn doanh nghiệp ở Việt Nam.
Và họ cần cái việc là ứng dụng AI vào cái việc quản lý doanh nghiệp của họ.
Giải quyết bài toán là tự động hóa những quy trình.
Nghiệp vụ có tính chất lặp đi lặp lại, thủ công và tốn rất nhiều thời gian.
Đó thì một số ví dụ như là những cái quy trình tính chất kiểu tạo báo cáo này.
Tổng hợp dữ liệu này, số liệu và nhập liệu.
Là một quy trình tốn rất nhiều công sức và thời gian của nhân viên.
Có thể tự động hóa toàn bộ quy trình.
Và những cái người mà đang vận hành quy trình đấy.
Thì sẽ không phải thực hiện thủ công nữa.
Mà chỉ họ còn đóng vai trò là phê duyệt và kiểm tra thôi.
Thì chính vì vậy thì họ sẽ phải tập trung nguồn lực.
Vào những công việc có tính chất cao hơn.
Tại Việt Nam, hiện tại chatbot trí tuệ nhân tạo.
Là cuộc đua công nghệ thế hệ mới mà còn nhiều dư địa.
Bởi 95% doanh nghiệp hiện tại quy mô vừa và nhỏ.
Nhưng mới chỉ có khoảng hơn 37.
Xác nhận đã bắt đầu ứng dụng chuyển đổi số.
Sự tham gia của Milu cũng như một số ứng dụng chatbot AI.
Made in Vietnam sẽ góp phần tiết kiệm chi phí ứng dụng.
Giúp quá trình tự động hóa doanh nghiệp tại Việt Nam diễn ra nhanh hơn.
Tuy nhiên thì cái ngân sách của doanh nghiệp vừa và nhỏ nó rất là ít.
Thì nhóm nghiên cứu mới đưa ra một cái phân hệ AI.
Dành riêng cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và đối với cái phân hệ này thì chúng ta không làm hết.
Từ A đến Z cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tại như vậy thì chi phí nó rất là cao.
Là đưa ra được là những cái phân hệ, những cái platform.
Mà doanh nghiệp vừa và nhỏ họ có thể vào đó, họ tự tạo ra con AI cho riêng mình.
Cái chi phí để mà tạo ra một cái con AI thì nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều.
Thị trường chatbot được định giá 17,17 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Và dự kiến đạt 102,29 tỷ đô la Mỹ vào năm 2026 trên toàn cầu.
Với tốc độ CAGR là 34,75% trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Tại Việt Nam.
Nhờ những ưu việt của công nghệ GPT thể hiện gần đây.
Đội ngũ công nghệ trong nước liên tục cải tiến tính năng.
Để dần ứng dụng chatbot Made in Vietnam vào các khâu vận hành doanh nghiệp.
Vừa giúp tăng quy mô thị trường chatbot.
Vừa tăng hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp trong thời đại kinh tế số.
Việt Nam là một trong những quốc gia hàng đầu thế giới về xuất khẩu nông sản.
Nhưng hiện tại khoảng 80% sản lượng chưa có thương hiệu logo hay nhãn mác riêng.
Và chưa tham gia đầy đủ vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Vì vậy, việc xây dựng thương hiệu quốc gia cho nông sản Việt đang trở thành vấn đề cấp bách.
Đặc biệt khi có nhiều cánh cửa thị trường khó tính như là Nhật Bản, Mỹ, EU.
Đã mở ra thông qua các hiệp định thương mại đa phương và song phương.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Việt Nam đạt giải gạo ngon nhất thế giới với giống gạo ST25.
Sản phẩm này đang được tiêu thụ tại các thị trường khó tính như Nhật, Mỹ và châu Âu.
Với giá cao nhất thế giới.
Tuy nhiên, giống lúa nào là ngon nhất của Việt Nam vẫn chưa được nhiều người nước ngoài biết đến.
Ngoài ra, Việt Nam hiện đang trồng giống sầu riêng Musang King của Malaysia.
Và được bán với giá từ 500.000 đến 800.000 đồng một ký.
Trong khi giống sầu riêng Ri 6 của Việt Nam chất lượng tương đương.
Nhưng giá bán chỉ khoảng 100.000 đồng một ký, tương đương 1/6 đến 1/8.
So với giá của giống sầu riêng của Malaysia.
Sự khác biệt giữa hai sản phẩm này là do một sản phẩm có thương hiệu mạnh.
Và sản phẩm kia chưa đủ mạnh hoặc chưa có thương hiệu.
Cho tới giờ này rất khó.
Bởi vì chúng ta không có được một cái sản phẩm mà có cái phẩm chất nó đồng đều.
Lúc nào ta mua nó thì ta cũng thấy à, ăn giống là đúng nó.
Do đó mà bây giờ là tôi nghĩ rằng đã đến lúc mà chúng ta phải có những cái doanh nghiệp thật sự là tận tâm.
Thiệt tình mình muốn phát triển một cái nông sản Việt Nam của mình.
Việc xây dựng thương hiệu quốc gia cho nông sản Việt đã được đề cập từ lâu.
Nhưng cho đến hiện tại vẫn chưa.
Có những tiến bộ đáng kể.
Phần lớn sản lượng nông sản xuất khẩu của Việt Nam vẫn chỉ ở dạng thô, không có thương hiệu riêng.
Trong bối cảnh mở rộng thị trường, Việt Nam đang mở được nhiều cánh cửa thị trường khó tính.
Như Nhật, Mỹ, EU qua các hiệp định thương mại đa phương hoặc song phương.
Thị trường Trung Quốc, thị trường tiêu dùng lớn nhất thế giới.
Cũng đã chính thức mở cửa cho nhiều sản phẩm nông sản Việt Nam.
Nhưng đòi hỏi chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm phải đáp ứng yêu cầu cao hơn.
Vì vậy, xây dựng thương hiệu quốc gia cho nông sản Việt là điều cấp bách hơn bao giờ hết.
Để đạt được điều này, doanh nghiệp cần phải đầu tư một cách bài bản. Thật sự thì chúng tôi đã đi từ cái gốc đó là vấn đề dùng nguyên liệu. Chúng tôi cho nông dân được đào tạo từ những cái quy trình canh tác, không phải theo cái kiểu truyền thống nữa. Tôi điển hình như thí dụ như là chúng ta cày chỉ có 3 tấc thì bây giờ chúng ta cày.
Tất bởi những cái nông cụ mà do John Deere sản xuất. Thứ hai là chúng tôi chuyển từ cái Trường hợp chúng ta, tôi nghĩ là khi nhà nước có chủ trương.
Rồi xây dựng thương hiệu quốc gia thì nhà nước phải là cái người đi trước.
Để mà chọn những nhà doanh nghiệp thật có tâm, có tài.
Và để mà giúp đỡ cho các doanh nghiệp này, họ có thể liên kết với bà con nông dân.
Tài trợ cho bà con nông dân để sản xuất ra cái nguyên liệu.
Mà đúng theo cái tiêu chuẩn của mình một cách rất là đồng đều.
Thì thấy là vai trò của nhà nước ở trong cái việc này rất là lớn.
Tuy vậy, để xây dựng được thương hiệu quốc gia, sự tự thân của doanh nghiệp vẫn là chưa đủ.
Xây dựng thành công thương hiệu quốc gia sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước phát triển sản xuất.
Nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường quốc tế, giúp bà con nông dân thoát khỏi vấn nạn trồng chặt.
Có thu nhập cao hơn, ổn định hơn, gia tăng số lượng nông dân tỷ phú.
Từ đó tiến tới một nền kinh tế nông nghiệp giá trị cao thay vì sản xuất nông nghiệp và buôn chuyến như hiện nay.